Tại tỉnh Ninh Bình, những năm gần đây nhờ quan tâm chuyển dịch cơ cấu cây trồng, vật nuôi, áp dụng khoa học kỹ thuật và sản xuất nên đời sống của đồng bào dân tộc Mường ở xã Cúc Phương, huyện Nho Quan được cải thiện rõ rệt.
Ngày càng xuất hiện nhiều mô hình sản xuất kinh doanh giỏi với thu nhập từ 100 triệu đồng một năm trở lên.
Gia đình ông Đinh Minh Châu ở thôn Sấm 2 vốn là hộ nghèo.
Năm 1977, sau khi phục viên trở về, ông Châu đã mạnh dạn đi vay lãi để mua trâu bò về nuôi.
Đến nay gia đình ông đã hình thành mô hình kinh tế tổng hợp trồng rừng kết hợp với chăn nuôi mang lại thu nhập cao. Về nghỉ cái là bắt đầu là về cùng với vợ con bàn.

Còn tại thôn Sấm Ba, mặc dù điều kiện tự nhiên khắc nghiệt, song được các đoàn thể giúp đỡ về vốn và kỹ thuật trồng trọt chăn nuôi.
Nên nhiều hộ gia đình ở đây đã chuyển đổi diện tích khô hạn sang trồng cỏ voi để nuôi trâu bò, dê cho thu nhập gấp 3 lần trồng lúa.
Nói chung gia đình thì phát triển kinh tế.
Thứ nhất là vừa làm ruộng và kết hợp chăn nuôi. Thì chăn nuôi trâu bò nói chung là có năm thì được hơn trăm.
Nếu năm nào mà con nuôi nó phát triển mạnh với nó sinh sản đều thì kết hợp với cả sản xuất với chăn nuôi thì là có năm được hơn trăm.
Trong thời gian qua là hội nông dân là luôn bám sát nghị quyết của Đảng ủy.
Chuyển giao về tất cả về chủ yếu là nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Hộ nông dân đã có thu nhập từ 100 triệu trở lên.
Như điển hình như cái hộ ông Châu, ông Thi, ông Châu thì xóm 2, ông Thi thì xóm 3, rồi ông Chiến xóm 2.
Đã mạnh dạn đầu tư phát triển về con nuôi, tất cả các loại con nuôi.
Giờ đây ở xã Cúc Phương.
Hàng trăm diện tích khô hạn năng suất lúa bấp bênh đã được xã chuyển sang trồng cỏ voi để phục vụ chăn nuôi đàn gia súc như trâu, bò, hiêu, dê.
Đối với xã Cúc Phương nhằm nâng cao cái thu nhập cho bà con nhân dân để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Đối với xã Cúc Phương hiện nay đang tập trung vào chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, đặc biệt là đối với cây trồng.
Thì chúng tôi đã chuyển đổi từ cây có giá trị kinh tế thấp chuyển sang cây hàng hóa.
Có giá trị kinh tế, nâng cao cái diện tích và cái thu nhập 1 ha canh tác.
Bằng cách làm mới trong chuyển đổi giống cây, vật nuôi cùng với đưa khoa học kỹ thuật vào đồng ruộng.
Đồng bào dân tộc Mường ở xã Cúc Phương, Nho Quan, Ninh Bình ngày càng cải thiện cuộc sống.
Hàng năm đều có thêm nhiều gia đình vượt qua đói nghèo, vươn lên làm giàu.